Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Tĩnh.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Kỳ Anh, thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Phát biểu tại các buổi tiếp xúc, đồng chí Vương Đình Huệ vui mừng, đánh giá cao những kết quả nổi bật trong phát triển kinh tế xã hội.
Thông tin thêm về những kiến nghị của cử tri về các chính sách hỗ trợ, đầu tư phát triển kinh tế biển.
Đồng chí Vương Đình Huệ khẳng định, tại hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Trung ương đã nhận định, đánh giá kỹ lưỡng và thống nhất ban hành nghị quyết mới về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam.
đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Đây sẽ là cơ hội cho các địa phương ven biển ở Hà Tĩnh và cả nước khai thác có hiệu quả tiềm năng, lợi thế biển của mình.
Đồng chí Vương Đình Huệ cũng giải đáp, làm rõ thêm một số ý kiến băn khoăn của cử tri liên quan đến trợ cấp cho người có công.
Cán bộ thôn bản bố trí đội ngũ giáo viên.